Tìm việc làm chống, kết nối việc làm cho người lao động không phải là chuyện đơn giản.
Đặc biệt là với đồng bào dân tộc thiểu số, bởi qua công tác này góp phần thay đổi nhận thức.
Về việc làm, môi trường làm việc theo hướng công nghiệp cho đồng bào.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân về nỗ lực thay đổi nhận thức về việc làm của đồng bào thiểu số tại Gia Lai.
Đây là cuộc sống bình thường mỗi ngày của anh A Ranh tại Giai Tăng, xã Công Tốc.
Huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Quanh quẩn làm thuê theo ngày tại làng khi có việc, với mức thu nhập không ổn định kinh tế.
Nhà anh luôn trong tình cảnh khó khăn.
Nhưng khi con trai anh được tuyển dụng đi làm tại thành phố Hồ Chí Minh với mức thu nhập không quá cao.
Nhưng ổn định cũng giúp cho kinh tế gia đình khá hơn trước.
Không chỉ gia đình anh Xin Hiếc mà nhiều hộ gia đình tại xã Công Tốc cũng cho con đi đăng ký làm việc.
Thông qua các buổi tuyển dụng, qua đó cải thiện cuộc sống của người dân nơi đây.
Những buổi tuyên truyền vận động nhỏ nhưng tận hộ gia đình như thế này.
Tại đồng bào không phải là thường xuyên, nhưng cũng góp phần giúp cho họ có thêm niềm tin.
vào việc đăng ký tuyển dụng đi làm của con em mình.
ở cái làng
Ở cái làng Cà Rai Tăng và làng Ngũ Díp.
Thì đợt này chúng tôi sẽ cho cán bộ công chức.
Cũng như là đặc biệt là cho các bí thư chi bộ thôn trưởng sẽ gần gũi hơn.
Và đặc biệt là nêu gương những cái cá nhân cụ thể đi làm việc vừa rồi.
Là sau khi đạt được cái hiệu quả về giúp cho gia đình mua con giống.
Rồi làm, rồi sửa nhà.
Đặc biệt là ở Cà Rai Tăng và ở U Díp vừa rồi.
Có một số các công nhân đi làm về đã giúp được cho gia đình xây nhà mới có.
Rồi sửa chữa có, mua con giống rồi.
Các loại cây trồng.
Thì chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền cụ thể về cái tấm gương này.
Để giúp người có nhu cầu học nghề tìm việc làm.
Trường Cao đẳng nghề Gia Lai.
Ngoài việc giúp các em tiếp cận với công nghệ, thiết bị của ngành học.
Trường còn kết nối với doanh nghiệp.
Để các em có được môi trường thực tập tốt.
Trước khi ứng tuyển các vị trí việc làm phù hợp.
Tại nhà trường.
Đang diễn ra trong cái quá trình thực tập đối với học sinh. Phòng.
Phối hợp với các doanh nghiệp.
Rất chi là nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh và ngoài tỉnh.
Giữa nhà trường với doanh nghiệp.
Mà phối hợp nhau.
Mang lại lợi ích ba bên.
Rất chi là tốt.
Là các em là gắn với thực tế.
Mà khi các em ra trường.
Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai.
Các em cũng có cái lợi ích trong đó.
Là thứ nhất.
Đối với doanh nghiệp.
Thì cũng đã bước đầu trả mà tiền thực tập cho các em.
Trong thời gian các em thực tập ở tại doanh nghiệp.
Có thể.
với những doanh nghiệp
Nỗ lực của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Gia Lai.
Sự phối hợp của Phòng Lao động Thương binh Xã hội các huyện.
Ủy ban nhân dân và đoàn thể các xã.
Những công việc chống phù hợp.
Đã đến được với nhiều đồng bào dân tộc thiểu số.
Điều quan trọng.
Đó là thay đổi được nhận thức của họ.
Giúp họ tiếp cận tác phong làm việc.